Sáng sớm nay ngày 2 tháng 6 theo giờ Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao Chính phủ Việt Nam.
Đã về đến sân bay Nội Bài, kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Hợp chúng quốc Hoa Kỳ theo lời mời của Tổng thống Donald Trump.
Đây là chuyến thăm chính thức Hoa Kỳ đầu tiên của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trên cương vị người đứng đầu chính phủ.
Thành công nổi bật nhất trong chuyến thăm chính thức Hoa Kỳ của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc là hai bên cam kết duy trì và phát triển đà quan hệ.
Đồng thời đạt được nhận thức chung về khuôn khổ mới hợp tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ trong thời gian tới.
Dựa trên những động lực mới trong quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước.
Trong thời gian 3 ngày, từ 29 đến ngày 31 tháng 5, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có chương trình làm việc với 45 hoạt động.
Tại thủ đô Washington, Thủ tướng đã cùng Tổng thống Donald Trump gặp hẹp, hội đàm với sự tham gia của Phó Tổng thống Mike Pence.
Các bộ trưởng, thành viên chủ chốt quan trọng nhất của chính quyền Hoa Kỳ gặp gỡ báo chí.
Đây là cuộc tiếp xúc đầu tiên giữa một lãnh đạo cấp cao Việt Nam với Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump kể từ khi hai nước có ban lãnh đạo mới.
Tại hội đàm, hai nhà lãnh đạo vui mừng nhận thấy quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ thời gian qua đã phát triển sâu rộng trên nhiều lĩnh vực.
Trên cả bình diện song phương và đa phương và nhất trí rằng quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ đang có rất nhiều cơ hội phía trước.
Hai bên khẳng định cam kết tiếp tục nỗ lực phát triển quan hệ hai nước ổn định, lâu dài, xây dựng và cùng có lợi.
Hai nhà lãnh đạo nhấn mạnh tầm quan trọng của tự do hàng hải, hàng không tại Biển Đông, khẳng định ủng hộ giải quyết hòa bình các tranh chấp trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Tổng thống Trump khẳng định Hoa Kỳ tiếp tục ủng hộ vai trò trung tâm của ASEAN, thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược Hoa Kỳ ASEAN.
Ủng hộ Việt Nam tổ chức thành công APEC 2017 và cho biết Tổng thống mong đợi chuyến thăm Việt Nam vào tháng 11 để dự cuộc họp các nhà lãnh đạo APEC.
Trong thời gian 3 ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã tiếp làm việc với Bộ trưởng và đại diện thương mại Hoa Kỳ, Bộ trưởng Nông nghiệp.
Điện đàm với bốn nghị sĩ lãnh đạo của Đảng Dân Chủ và Đảng Cộng Hòa, dự tiệc chiêu đãi của chính quyền Hoa Kỳ do Ngoại trưởng Hoa Kỳ chủ trì.
Đáng chú ý, một trong những trọng tâm của chuyến thăm lần này, bên cạnh tiếp xúc cấp cao, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dành phần lớn thời gian để tiếp xúc.
Trao đổi với các doanh nhân hàng đầu Hoa Kỳ và trực tiếp tọa đàm giải đáp các thắc mắc của doanh nhân Mỹ.
Qua các hoạt động tiếp xúc với giới doanh nhân, Thủ tướng muốn khẳng định Việt Nam ngày càng đổi mới, mở cửa, cùng với quyết tâm cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Vì sự thành công của các nhà đầu tư, Việt Nam đã và sẽ tiếp tục là điểm đến đầu tư hấp dẫn.
Đặc biệt, trong khuôn khổ chuyến thăm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đã đến thăm Viện Di sản Heritage Foundation.
Tổ chức uy tín hàng đầu trên thế giới về nghiên cứu chiến lược độc lập và có tầm ảnh hưởng quan trọng đến tiến trình hoạch định, thực thi chính sách của Hoa Kỳ và nhiều vấn đề quốc tế.
Tại đây, Thủ tướng đã có bài phát biểu quan trọng trước đông đảo chính giới, học giả Hoa Kỳ và đại sứ, đại diện sứ quán các nước ASEAN về chủ đề.
Cơ hội, thách thức đối với hòa bình, an ninh, hợp tác và phát triển ở châu Á Thái Bình Dương và phát triển quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ.
Thủ tướng đã đối thoại cởi mở và trả lời nhiều câu hỏi.
Có thể nói, chuyến thăm chính thức Hoa Kỳ thành công của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ tạo xung lực mới.
Thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ đối tác toàn diện giữa Việt Nam và Hoa Kỳ.
Mang lại lợi ích cho nhân dân hai nước vì hòa bình, thịnh vượng và phát triển của khu vực và trên thế giới.